Say rượu, cố thủ trong xe hơn 5 tiếng đồng hồ trên tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình, đoạn qua địa bàn.
Tài xế xe bán tải là Nguyễn Xuân Tùng sinh năm 1985 ở Thanh Liêm, Hà Nam.
Vi phạm quy định dừng đỗ xe trên cao tốc.
Người này thừa nhận mình đang say rượu và cố thủ trong xe, không xuất trình giấy tờ.
Và không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn của tổ công tác.
Sau 5 tiếng, tổ công tác đã phải cưỡng chế phương tiện vi phạm về nơi tạm giữ.
Và lập biên bản xử phạt đối với tài xế.
Với hành vi này, tài xế Nguyễn Xuân Tùng sẽ bị phạt từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng, đồng thời tạm giữ ô tô 7 ngày.
Theo quy định của Nghị định số 100 của Chính phủ.
Gần đây trên mạng xã hội đã đăng tải một video clip ghi lại cảnh một chiếc xe Mercedes.
Đi sai làn đường. Hành vi này không chỉ gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Mà còn gây bức xúc trong dư luận.
Tại khu vực ngã tư Lý Thường Kiệt, Nguyễn Chí Thanh, tp Hcm.
Mình, chiếc xe Mercedes đã bất chấp luật lệ cố tình đi sai làn khi gặp tài xế lái xe Hyundai Kona.
Và gây ách tắc giao thông cục bộ. Sau đó tài xế xe Kona đã trao đổi với tài xế Mercedes.
Và nhấn ga bắt buộc người này phải lùi xe đi đúng phần đường của mình.
Nhiều tài khoản mạng xã hội cho rằng đây là hành động tuyệt vời của anh tài xế xe Hyundai Kona.
Và kêu gọi mọi người nên chấp hành luật lệ khi tham gia giao thông.
Ngày 26 tháng 8, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triệt phá một đường dây làm giấy tờ giả, con dấu, biển số xe với quy mô rất lớn.
Tại 7 địa điểm ở tp Hcm và Đồng Nai, cơ quan công an đã bắt giữ 20 đối tượng.
Và đang tiếp tục điều tra làm rõ hoạt động của đường dây này.
Tại 7 địa điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện nhiều đối tượng đang sản xuất giấy tờ giả.
Thu giữ tại chỗ hàng ngàn tăng vật như bằng lái xe, biển số xe các loại, thẻ nhà báo.
Chứng minh nhân dân, bằng đại học, bằng ngoại ngữ, giấy đăng kiểm và hàng chục sổ đỏ.
Được làm giả rất tinh vi.
Đường dây này đã hoạt động từ nhiều tháng qua, liên tục thay đổi địa điểm.
Sử dụng máy móc hiện đại để làm giả tất cả các loại giấy tờ do các cơ quan nhà nước cấp.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết ngành đường sắt tổ chức chạy thêm tàu.
Sài Gòn Nha Trang, Hà Nội Vinh dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Tuyến Hà Nội Vinh chạy thêm tàu NA1 chiều Hà Nội Vinh ngày 31 tháng 8.
Xuất phát tại Hà Nội.
Vào lúc 22 h 45 phút, tàu NA 2 Triều Vinh Hà Nội ngày hai tháng 9.
Xuất phát tại Vinh lúc 22 giờ 05 phút.
Tuyến Sài Gòn Nha Trang chạy thêm các đôi tàu SNT1, SNT2, SNT4, SNT5.
Chiều Sài Gòn Nha Trang chạy thêm tàu SNT 4 ngày 27 tháng 8.
Tàu snt 2 chạy các ngày 28 tháng 8 và ngày mùng 3, ngày mùng 4 tháng 9.
Chiều Nha Trang Sài Gòn chạy tàu SNT 5 ngày 30 tháng 8.
Tàu SNT 1 chạy các ngày 30 tháng 8 và ngày mùng 5, ngày mùng 6 tháng 9.
Trước đó, ngành đường sắt thông báo từ ngày 25 tháng 8 điều chỉnh hành trình các mác tàu khách thống nhất.
Hiện đang chạy hàng ngày trên tuyến Bắc Nam, bổ sung ga đón trả khách.
Theo đó, tàu SE1 chiều Hà Nội Sài Gòn bổ sung ga Tháp Chàm.
Tàu se 2 chiều Sài Gòn Hà Nội bổ sung ga Yên Trung.

Chiều Sài Gòn Hà Nội bổ sung ga Bỉm Sơn.